Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, đêm qua, khối không khí lạnh mạnh tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Kèm theo đó là những cơn mưa, vì thế lúc này cả miền Bắc trời đang rét buốt.
Với nhiệt độ hầu khắp các tỉnh vùng núi phía Bắc đều đang thấp dưới 10 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn tiếp tục dồn xuống.
Những cơn mưa thì vẫn còn duy trì trong buổi sáng.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn miền Bắc vẫn thấp.
Khu vực vùng núi phía Bắc không nơi nào vượt quá 16 độ.
Trong khi ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Nhiệt độ cũng chỉ quanh quẩn mức 17 đến 18 độ.
Toàn vùng ở ngưỡng rét đậm, riêng vùng núi trời rét hại.
Dự báo đợt rét đậm diện rộng này sẽ còn kéo dài trong khoảng từ 3 cho đến 5 ngày tới.
Với các tỉnh miền Trung, trong ngày hôm nay dưới tác động của không khí lạnh.
Từ Thanh Hóa trở xuống cho đến tận Phú Yên sẽ có mưa.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông.
Với lượng mưa từ 20 cho đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Giao động trong khoảng từ 17 đến 19 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cũng hạ còn từ 19 cho đến 22 độ.
Khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi giảm xuống còn từ 23 cho đến 26 độ.
Với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 26.
Ở các tỉnh miền Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn đang trong những ngày mưa ít, nắng nhiều và trời hanh khô.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Duy trì trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ là từ 32 cho.
Đến 33 độ. Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Ở Vịnh Bắc Bộ từ đêm nay gió Đông Bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Vùng biển ngoài khơi từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Gió đông bắc mạnh lên cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Với khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Từ trưa và chiều mai, gió đông bắc cũng mạnh lên mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.